Tại Hà Nội, Cục Thông tin Đối ngoại, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa chính thức ra mắt nền tảng quảng bá hình ảnh Việt Nam có địa chỉ tại trang web vietnam.vn.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, trang web vietnam.vn là nền tảng quảng bá Việt Nam dựa trên tổng hợp thông tin từ trên 100 cơ quan báo chí lớn và cổng thông tin điện tử 63 tỉnh thành.
Cùng các nguồn dữ liệu của nhiều tổ chức doanh nghiệp và cá nhân nhằm cập nhật, cung cấp thông tin một cách nhanh chóng, đa chiều về Việt Nam.
Ngoài tính năng cung cấp thông tin chính thức, website cũng sẽ liên tục cập nhật thông tin quảng bá các địa phương, tổng hợp những hình ảnh, video đẹp về Việt Nam.
Số hóa Việt Nam thực trên không gian số, giới thiệu những gương mặt tiêu biểu của công chúng và đồng thời là một diễn đàn rộng mở để công chúng trong nước và quốc tế.
Có thể bày tỏ những quan điểm, góc nhìn của mình về đất nước, con người Việt Nam.
Nhân dịp ra mắt nền tảng, Cục Thông tin Đối ngoại cũng phát động cuộc thi Happy Việt Nam 2023 với chủ đề Vì hạnh phúc mỗi người.
Đây là cuộc thi ảnh và video.
Clip dành cho người Việt Nam và người nước ngoài trên toàn cầu.
Cuộc thi nhằm khuyến khích các tập thể cá nhân tham gia quảng bá hình ảnh Việt Nam với cơ cấu giải thưởng lên đến 400 triệu đồng.
Tiến tới mục tiêu 100% công dân đủ điều kiện được thu nhận cấp hồ sơ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Hiện công an các tỉnh, thành phố với nhiều cách làm chủ động sáng tạo đã và đang tập trung các nguồn lực cho công tác phủ kín việc cấp căn cước công dân.
Trong đó rà soát kỹ từng trường hợp thực tế trên địa bàn.
Từng bước khắc phục những khó khăn và tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân đi thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân, ghi nhận tại Hà Nội.
Hai vợ chồng ông Quang sinh sống tại đây đã hơn 50 năm.
Vợ ông do lưu lạc gia đình từ bé, đến nay không có bất kỳ một giấy tờ cá nhân nào.
Còn ông Quang, hiện tại lực lượng chức năng vẫn chưa thể xác định được thông tin cư trú.
Chứng minh thư giấy đấy mới lại cái hộ khẩu giấy đấy thôi.
Thế nhưng mà bây giờ về xã thì nó bảo là không có người thì không có ở đây.
Gia đình ông Quang là một trong số 8 trường hợp đặc biệt như vậy trên địa bàn phường Phúc Xá.
Cho đến nay chưa thể thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Đây đều là những nhân khẩu di cư từ nơi khác đến.
Lực lượng công an cơ sở gặp khó do không xác định được nguồn gốc hộ khẩu, quê quán chính xác của công dân.
Nhân khẩu cũng đã nhiều tuổi.
Cũng đã lớn tuổi rồi.
Để xác minh về một con người rất là khó khăn.
Thì thông qua các biện pháp nghiệp vụ.
Thì cơ quan công an cũng như cảnh sát khu vực xác minh triệt để về nguồn gốc, ra được nhân thân lai lịch của công dân.
Đồng thời là trao đổi tiến hành xác minh với cả địa phương.
Nơi công dân có hộ khẩu thường trú hoặc quê quán của công dân.
Để nhập dữ liệu lên trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và đồng thời để đưa công dân đi làm căn cước.
Tại nhiều địa bàn, hiện lực lượng cơ sở cũng đang đẩy mạnh việc thống kê rà soát.
Trong đó lưu ý đến những nhân khẩu thuộc diện đã chuyển đi tỉnh khác nhưng chưa cắt khẩu.
Đi nước ngoài, đi tù hoặc bệnh nặng nằm viện.
Đơn cử như tại phường Đại Kim, hiện vẫn còn gần 900 trường hợp cần phải thu nhận.
Được xem là một thách thức không nhỏ với địa bàn có di biến động lớn như Đại Kim.
Công an phường thì cũng đã tạo biến động dân cư và cũng đã gửi xác minh.
Và cũng đã.
Gọi liên hệ điện thoại trực tiếp cho công dân và các cái đơn vị mà có công dân.
Hiện nay đang cư trú thuộc hộ khẩu Kim đang cư trú thì chúng tôi cũng đã liên hệ.
Và điện để thông qua điện thoại và thông qua yêu cầu trao đổi để công dân đấy mời công dân ra làm.
Đến nay, Hà Nội đã hoàn thành trên 99% việc thu nhận, tương ứng với khoảng 6,5 triệu hồ sơ.
Thống kê còn khoảng hơn 100.000 trường hợp đặc biệt gặp vướng mắc khi làm.
Cấp căn cước công dân. Nhiều giải pháp cũng đang được Công an thành phố Hà Nội tập trung triển khai.
Phấn đấu đến ngày 30 tháng 5 hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân được giao.
Tôi đã có phối hợp với cả các trung tâm bảo trợ để phối hợp thu nhận các thông tin cơ bản.
Người dân trên cơ sở và theo người dân kê khai, sau đó thì phối hợp với các đơn vị.
Của ngành trong ngành công an để tiến hành xác minh cụ thể. Đối với trường hợp xác định cụ thể.
Thông tin danh tính thì chúng tôi sẽ phối hợp với công an nơi công dân đã có địa chỉ thường trú.
Để thực hiện việc thu thập thông tin công dân và tiến hành làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Đối với trường hợp mà không xác định thông tin danh tính thì chúng tôi sẽ phối hợp.
Sở Tư pháp để thực hiện cái việc là đăng ký danh tính cho công dân đảm bảo đủ điều kiện. Khi đủ điều kiện.
Chúng tôi sẽ thực hiện việc cấp căn cước công dân.
Một số xã phường trên địa bàn thành phố Hà Nội đã về đích, cán mốc việc hoàn thành 100%
Việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân. Đây là tín hiệu tích cực cho thấy những nỗ lực vượt khó.
Của lực lượng cơ sở trong việc phủ kín cấp căn cước công dân cho công dân đủ điều kiện.
Trên tinh thần không bỏ sót, bỏ lọt bất kỳ một trường hợp nào.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tạm giữ hình sự.
Nguyễn Minh Toàn, 35 tuổi, quê Phú Yên để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trưa ngày 12 tháng 4, Toàn nhậu tại phòng trọ của nạn nhân, đến chiều cả hai cùng đi hát karaoke.
Trong lúc hát bị Toàn chê hát dở nên nạn nhân bỏ về.
Phòng trọ, lúc sau Toàn cũng về phòng trọ và xảy ra mâu thuẫn với nạn nhân.
Sau đó Toàn chạy về phòng trọ để lấy mã tấu chém hai nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Toàn về khu trọ của mình ngủ.
Nhận được tin báo án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với công an thị xã Phú Mỹ đã bắt giữ đối tượng Toàn.
Cũng với hành vi giết người, đối tượng Hoàng Vòng Tư, chú tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đảo bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Vào ngày 12 tháng 4, sau khi uống rượu về, đối tượng Tư đã dùng dao chém nạn nhân nhiều nhát.
Gây án xong, đối tượng Tư bỏ dao ở hiện trường.
Nạn nhân được gia đình đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Ngay khi nhận tin báo, công an huyện Tam Đảo đã khẩn trương tổ chức lực lượng khám nghiệm hiện trường.
Điều tra truy xét tiến hành bắt giữ đối tượng Hoàng Vòng Tư.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Quảng Nam phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan.
Vừa triệt phá chuyên án bắt hai đối tượng mua bán, vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Chiều ngày 9 tháng 4, tại trạm thu phí cao tốc Chu Lai thuộc tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, lực lượng công an bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Ninh và Huỳnh Khánh Trình cùng chú tỉnh Quảng Nam.
Đang vận chuyển, tàng trữ trái phép số lượng lớn chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bánh heroin, 72 viên nén ma túy, 4 điện thoại di động.
Hai đối tượng khai từ Quảng Nam ra Nghệ An mua số ma túy trên.
Với số tiền 1 tỷ đồng, khi về Quảng Nam thì bị bắt giữ.
Với hành vi giết người, đối tượng Hoàng Vòng Tư, chú tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đảo bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do mâu thuẫn tình cảm vào ngày 12 tháng 4.
Sau khi uống rượu về, đối tượng Tư đã dùng dao chém nạn nhân nhiều nhát.
Sau khi gây án xong, đối tượng vứt dao ở hiện trường.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Dùng dao đâm và đe dọa bạn trai để cướp tài sản.
Đối tượng Bùi Thị Mỹ Tiên, chú tại huyện Châu Thành A.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A.
Tỉnh Hậu Giang khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội cướp tài sản.
Trước đó vào trưa ngày 27 tháng 3, Tiên gọi bạn trai đến đón tại nhà một người quen.
Khi đến điểm hẹn, nạn nhân bị Tiên từ phía sau cầm dao nhọn đâm vào lưng nhằm cướp xe máy.
Năm thanh niên được người dân đưa đi cấp cứu, còn Tiên muốn bán chiếc xe nhưng không thành.
Sau khi gây án, Tiên bỏ trốn và bị bắt sau đó.
Kết quả xét nghiệm nhanh tại cơ quan công an, Tiên dương tính với chất ma túy.
Công an huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk vừa truy tìm được đối tượng điều khiển xe máy.
Tông một cháu gái nguy kịch.
Rồi bỏ chạy khỏi hiện trường sau 7 ngày.
Trước đó chiều ngày 6 tháng 4, Y Hân Eban, chú xã Ea Kênh, huyện Krong Pak điều khiển xe máy chạy tốc độ cao.
Đã tông trúng vào xe đạp điện do cháu Nguyễn Thanh Trúc, 13 tuổi, chú huyện Chư Quynh điều khiển đi cùng chiều.
Cú tông rất mạnh đã khiến nạn nhân nguy kịch.
Gây án xong, Y Hân Eban đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Sau 7 ngày tích cực truy tìm, công an huyện Chư Quynh đã xác định được đối tượng gây tai nạn là Y Hân Eban.
Và lập biên bản tạm giữ phương tiện, tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Đang bị công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai truy nã với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Văn Tùng, chú thành phố Biên Hòa tiếp tục bị tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai phát hiện đang tàng trữ ma túy.
Chiều tối ngày 13 tháng 4, tổ công tác 161 Công an tỉnh Đồng Nai tuần tra trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Đoạn thuộc phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, phát hiện Tùng điều khiển xe ô tô chở theo hai đối tượng.
Là Mai Thành Tắn, chú tỉnh Khánh Hòa và Nguyễn Minh Hùng, chú tỉnh Đồng Nai.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bắt quả tang Tùng đang tàng trữ trái phép một gói ma túy đá.
Trên xe còn có một bình xịt hơi cay. Vụ việc đang được công an tỉnh Đồng Nai điều.